Trong công cuộc phòng chống dịch bệnh, kiên quyết không để dịch bệnh có cơ hội thâm nhập từ nước ngoài vào nội địa. Thưa quý vị, nước ta đã tiếp tục phát hiện thêm những ca nhiễm mới tại các địa phương như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, Quảng Nam.
Đáng chú ý là những ca bệnh này đều có liên quan đến Đà Nẵng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đưa ra chỉ đạo yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế, các bộ ngành liên quan, lãnh đạo các địa phương đề cao trách nhiệm.
Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, tuyệt đối không lơ là, chủ quan, không để dịch bệnh bùng phát trên diện rộng.
Bảo vệ tốt nhất tính mạng và sức khỏe của người dân.
Và một trong những công tác cấp bách hiện nay của các địa phương đó chính là kiểm soát người dân từ Đà Nẵng trở về nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Và liên quan đến vấn đề này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam.
Chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng.
Thưa Phó Giáo sư.
Thì trước tiên Phó Giáo sư có thể cung cấp thêm thông tin cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân về chủng mới của virus SARS-CoV-2 vừa phát hiện lây nhiễm trong cộng đồng với các ca gần đây đúng không ạ?
Sau khi mà phát hiện cái trường hợp dương tính SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng.
Thì Viện Vệ sinh Dịch Trung ương đã tiến hành cái biện pháp kỹ thuật là giải trình tự gen.
Thế và thấy rằng thì nó có những cái biến biến đổi.
Biến thể nhẹ, nhỏ.
Và cái việc mà biến đổi này là.
Nó là cái chuyện bình thường của con virus.
Về bản chất ấy, và độc lực thì nói chung là nó cũng không có cái gì thay đổi.
So với những cái chủng mà SARS-CoV-2 trên thế giới.
Từ ngày 28 tháng 7 vừa qua thì tất cả các cái chuyến bay cũng như là các cái phương tiện giao thông vận tải đến và đi từ Đà Nẵng.
Thì cũng đều đã dừng lại ạ.
Vậy thì thời điểm này cái việc kiểm soát dịch bệnh cũng như là thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với những cái trường hợp mà người dân không phải là địa phương ở Đà Nẵng.
Và cũng như là khách du lịch tại Đà Nẵng thì đang được thực hiện như thế nào? Theo tôi nghĩ thì.
Một là chúng ta phải thực hiện đầy đủ cái quy định về vấn đề phòng bệnh.
Về vấn đề giãn cách xã hội của thành phố Đà Nẵng.
Nhưng cái thứ hai là chúng tôi nghĩ rằng là.
Một cái việc mà bản thân nhóm nào đang sinh hoạt.
Ví dụ gia đình ta cũng đang đi là ba bốn người thì ta vẫn cứ sinh hoạt như ở nhà.
Và ta không tiếp xúc với những cái nhóm người khác, bởi vì ta cũng không chưa biết được cái nguy cơ nó như thế nào.
Và áp dụng triệt để các cái biện pháp như là giãn cách xã hội này.
Đeo khẩu trang này, rửa tay khử khuẩn này.
Thế và khi có những cái triệu chứng.
Thì là khai báo y tế.
Theo như tính toán sơ bộ thì có khoảng hàng chục nghìn người.
Từ Đà Nẵng trở về các địa phương trong cái thời gian vừa qua.
Vậy thì chúng ta cần phải nhìn nhận cái nguy cơ có thể lây lan dịch bệnh từ các trường hợp này như thế nào?
Và cái chắc chắn rằng là nó phải từ ngoài cộng đồng nó vào trong cái bệnh viện.
Ở trong cái khối bệnh viện đấy thì chỉ là những cái chùm ca bệnh mà chúng ta phát hiện được mà thôi.
Thế và nguy cơ cũng có thể là có trong những cái người ngoài cộng đồng mà của người dân tại Đà Nẵng.
Và cũng như là người dân đến Đà Nẵng trở về.
Đặc biệt là những cái người mà tiếp xúc với những cái khu vực nguy cơ cao.
Và những cái như bạn hỏi về cái gọi là cái nhóm người.
Khối người đi du lịch.
Cũng không loại trừ.
Và như vậy thì chúng tôi cho rằng là cũng hết sức bình tĩnh.
Một số địa phương chẳng hạn như là thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Hà Nội.
Thì cũng đã có những cái phương án cụ thể đối với những người dân trở về từ Đà Nẵng ạ.
Vậy thì Phó Giáo sư có thể phân tích rõ hơn.
Để khán giả của truyền hình Công an Nhân dân có thể hiểu về các cái phương án.
Nhằm giảm trừ cái việc lây lan trong cộng đồng này không?
Người dân trở về thì hiện nay chia làm hai đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là những đối tượng mà nếu trong Đà Nẵng tiếp xúc.
Với những cái chỗ, cái ổ dịch thì phải khai báo y tế để được lấy mẫu xét nghiệm.
Và phải tự cách ly ở nhà.
Còn cái đối tượng thứ hai ấy, là đối tượng chúng ta gọi là đi bình thường.
Không bị tiếp xúc với những khu vực ổ dịch thì về bắt buộc phải khai báo y tế.
Theo dõi sức khỏe nếu có những triệu chứng ví dụ như ho sốt, khó thở.
Hoặc là một cái mệt mỏi vô cớ.
Ta báo ngay cho cái.
Cơ quan địa phương, chính quyền thì hiện nay phải kích hoạt cái hệ thống.
Giám sát những cái đối tượng này, hướng dẫn những cái đối tượng này.
Để cho người ta làm đúng.
Và cũng không loại trừ có những người người ta đi về mà họ không chịu khai báo.
Thì mình phải có cái giải pháp phát hiện mà vẫn nói rằng là đi từng ngõ gõ từng nhà đấy.
Để mà tìm kiếm những cái người đó thêm để mà chúng ta có cái biện pháp chống dịch kịp thời.
Vậy thì trong cái câu chuyện này, vai trò và ý thức tự giác của người dân.
Đặc biệt là những người dân mà trở về từ Đà Nẵng trong thời gian vừa rồi.
Thì có cái ý nghĩa cũng như là có vai trò to lớn như thế nào?
Vai trò của mỗi người dân là rất quan trọng.
Anh phải khai báo y tế thì các cơ quan người ta mới biết nhanh được.
Không thể chính quyền làm hết được.
Đặc biệt là đối với những khu vực phường đông dân cư, cái mối quan hệ giữa các cá nhân.
Giữa các hộ gia đình nó không như ở nông thôn.
Mà hai nữa là tôi cũng muốn nhấn mạnh rằng nếu như ở nước ngoài về thì dễ phát hiện hơn.
Nhưng mà đây đi vào đến miền Nam về mà không nói đi Đà Nẵng thì không thể phát hiện được.
Và nếu mà không may mình bị nhiễm Covid-19 chẳng hạn.
Thì mình trở thành một cái nguồn lây lan, trở thành một cái nguồn ổ dịch.
Cho cả cộng đồng ở một cái địa phương mới, ở một cái vị trí mới thì.
Tôi cho rằng rất nguy hiểm.
Một số địa phương có cái số lượng người trở về từ Đà Nẵng đông, chẳng hạn như là Hà Nội.
Thì cũng đã khuyến khích và đề nghị người dân thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch.
Ví dụ như là đeo khẩu trang tại nơi công cộng hoặc rửa tay thường xuyên, vệ sinh cá nhân đấy ạ.
Vậy thì các cái biện pháp này được áp dụng trong thời điểm này thì có cái sự cần thiết như thế nào ạ?
Và người dân thì cần phải tuân theo ra sao ạ?
Trong lúc thời điểm hiện nay là thời điểm nóng bỏng thì chúng ta phải khởi động lại.
Và phải tăng cường nó để làm.
Đối với người dân thì cho rằng là cái thứ nhất là đeo khẩu trang.
Đeo khẩu trang là một cái mà tôi cho rằng hữu ích.
Cái thứ hai là rửa tay khử khuẩn.
Chúng ta phải tiếp tục.
Cái thứ ba ấy là chúng ta thực hiện cái giãn cách xã hội khi cần thiết.
Và cái thứ tư tôi cho rằng một cái quan trọng là khai báo y tế.
Và vừa qua các bạn biết là ban chỉ đạo cũng đã chỉ đạo là tất cả các cửa hàng dược.
Phải lưu lại số điện thoại của những người đến mua thuốc mà bị ho sốt.
Và tôi cũng nói thêm rằng không phải chỉ Đà Nẵng có nguy cơ cao.
Biết đâu Hà Nội, biết đâu thành phố Hồ Chí Minh hoặc một số thành phố khác.
Cũng có những cái trường hợp tương tự mà chúng ta chưa phát hiện ra.
Thì chúng ta tất cả những cái đó nó là cái nguy cơ trong cái thời điểm hiện nay.
Và tất cả các quốc gia sau khi người ta nới lỏng thì cũng đều có những cái tình trạng tương tự.
Thì mình phải thực hiện cho nó nghiêm túc.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.